Đức xác nhận trường hợp thứ ba nhiễm biến thể Omicron.
Việc kiểm tra theo trình tự đã xác nhận kết quả.
Trường hợp bị nghi ngờ được thông báo vào sáng ngày 27 tháng mười một.
Đã nhiễm biến thể Omicron.
Ông Kai Klose, Bộ trưởng các vấn đề xã hội ở bang Hesse, đã thông báo trên Twitter.
Hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron đã được xác nhận được Bộ Y tế bang Bavaria, Đức.
Báo cáo ngày 27 tháng 11.
Hai người bị nhiễm bệnh đã trở về từ Nam Phi vào ngày 24 tháng 11.
Và đã hiện đang trong tình trạng tự cách ly.
Cơ quan y tế khu vực Đông Nam của Đức yêu cầu hành khách trên cùng chuyến bay với hai bệnh nhân trên.
Báo cáo với cơ quan y tế địa phương càng sớm càng tốt.
Và bất kỳ ai đã đến Nam Phi trong vòng 2 tuần qua cần làm xét nghiệm PCR.
Một trường hợp nghi nhiễm biến thể Omicron cũng đã được báo cáo sau khi máy bay hạ cánh ở miền Tây Hesse.
Một số đột biến điển hình của biến thể Omicron đã được tìm thấy vào đêm qua ở một du khách trở về từ Nam Phi.
Do đó, chúng tôi nghi ngờ khả năng cao nhiễm bệnh và người này đã bị cách ly.
Việc giải mã trình tự gen hoàn chỉnh vẫn đang chờ xử lý vào thời điểm hiện tại.
Ông Kai Klose, Bộ trưởng các vấn đề xã hội khu vực cho biết trên Twitter.
Cùng ngày, các quan chức y tế ở bang miền Nam Bavaria đã phát hiện hai trường hợp mắc Omicron.
Các hạn chế đối với việc đi lại bằng đường hàng không từ miền Nam châu Phi.
Đã có hiệu lực từ ngày 28 tháng 11 sau khi vùng này được phân loại là khu vực có virus.
Theo đó, các hãng hàng không chỉ có thể vận chuyển công dân Đức từ Nam Phi về nước.
Và ngay cả những người đã được tiêm chủng đầy đủ vẫn phải thực hiện cách ly bắt buộc trong 14 ngày.
Biến thể mới đã gây ra cảnh báo ở Đức và nhiều quốc gia châu Âu khác.
Châu lục đang phải vật lộn để ngăn chặn làn sóng dịch thứ tư với sự gia tăng các trường hợp mắc COVID-19.
Ngày càng có nhiều các quốc gia châu Âu báo cáo về việc các trường hợp mắc biến thể Omicron mới được phát hiện.
Tại Đức, Tổng thống Frank-Walter Steinmeier đã kêu gọi người dân Đức tự nguyện giảm tiếp xúc.
Để tránh một đợt phong tỏa mới, du khách đến từ các quốc gia châu Phi.
Sẽ phải xuất trình kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính và thực hiện cách ly bắt buộc trong mười ngày.
Ngày 28 tháng 11, Hà Lan cho biết cho đến nay, 13 người đã có kết quả xét nghiệm dương tính với biến thể Omicron.
Ba bệnh nhân này nằm trong số 61 hành khách dương tính với covid mười chín.
Đã đi trên hai chuyến bay riêng biệt từ Nam Phi, hạ cánh xuống sân bay Schiphol của Amsterdam trong ngày 26 tháng 11.
Tại Cộng hòa Séc, một bệnh viện ở thành phố Liberec miền Bắc nước này.
Đã xác nhận phát hiện một bệnh nhân nữ nhiễm biến thể mới với xác suất 90.
Đan Mạch đã công bố hai trường hợp nhiễm Omicron, trong đó Áo cho biết.
Nước này đang điều tra một trường hợp nghi ngờ nhiễm vào ngày 28 tháng 11.
Và tại Pháp, Bộ trưởng Bộ Y tế Oliver Veran cho biết biến thể này có thể đã được lưu hành ở nước này.
Viện Y tế Quốc gia Italy xác nhận một trường hợp mắc biến thể mới đã phát hiện ở Milan.
Đây là một người đến từ Mozambique.
Vương quốc Anh báo cáo hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron đã được xác nhận.
Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid cho biết hai ca mắc này có liên quan và có mối liên hệ với việc du lịch đến miền Nam châu Phi.
Sự lây nhiễm của biến thể mới với bằng chứng sơ bộ cho thấy.
Có khả năng lây truyền cao và kháng lại các phương pháp điều trị hiện tại.
Bao gồm cả vaccine COVID-19, đã khiến Thủ tướng Boris Johnson ra lệnh thắt chặt các yêu cầu nhập cảnh.
Chúng tôi sẽ không ngăn cản người dân đi du lịch.
Nhưng sẽ yêu cầu bất kỳ người nào nhập cảnh vào Vương quốc Anh.
Phải làm xét nghiệm PCR vào cuối ngày thứ hai sau khi đến và tự cách ly cho đến khi có kết quả âm tính.
Thủ tướng Johnson nói trong một họp báo vào chiều ngày 27 tháng 11.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid tuyên bố.
Việc đeo khẩu trang bắt buộc sẽ được áp dụng trở lại tại các cửa hàng.
Và phương tiện giao thông công cộng ở Anh.
Tất cả các hành khách đến Anh đều được hướng dẫn làm xét nghiệm PCR.
Và tự cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Anh là nước đầu tiên áp đặt lệnh cấm đối với du khách đến từ các quốc gia miền Nam châu Phi.
Sau khi các nhà khoa học Nam Phi phát hiện ra biến thể này.
Bộ trưởng Javid trước đó đã viết trên Twitter rằng.
Hai người bị nhiễm biến thể Omicron đang tự cách ly.
Và việc truy vết những người đã tiếp xúc với hai bệnh nhân trên đang được thực hiện.
Ông Javid nói thêm.
Để đề phòng, chúng tôi đang tiếp tục triển khai xét nghiệm có mục tiêu.
Ở các khu vực bị ảnh hưởng, Nottingham và Chelmsford.
Và giải mã trình tự gen tất cả các trường hợp dương tính.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp hcm trình thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng mười hai.
Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng.
Và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Bắt đầu từ tháng 12 năm 2021, mở rộng dần phạm vi trong năm hai nghìn hai mươi.
Không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đủ điều kiện đón khách quốc tế.
Đến thành phố theo các chương trình du lịch chọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố.
Từ các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Theo các chương trình du lịch chọn gói tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn.
Đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine.
Ngừa covid mười chín, có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế.
Và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế.
Cảng Sài Gòn, quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ.
Khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch.
Theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, Thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á.
Mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia.
Các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam.
Đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế.
Như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của tp hcm cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị vật tư y tế.
Và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế.
Trong năm 2019, chiếm gần 50% lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn một là từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế.
Theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến.
Và thương mại quốc tế qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực.
Cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện.
Theo quy định được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện.
Và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Là kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Các đơn vị cần có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ, lộ trình mở cửa đón khách quốc tế.
Khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế.
Để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn.
Tạm thời thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính.
Trong ngày thứ Bảy có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác.
Được phép đón khách nhưng vẫn phải theo tour chọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế.
Sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao.
Bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Sở Du lịch tp hcm đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế.
Đến tp hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm hai nghìn hai mươi.
Sở Du lịch nhận định thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn.
Song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2021.
Thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được 12 539 422 liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó đã tiêm được 7 108 111 mũi một và 5 431 300.
Đạt tỷ lệ mũi 1 là 98,6% và mũi 2 là 75.